Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi tin tức 24 giờ trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Liên quan đến vụ Đường Nhuệ, mới đây tại Thái Bình bắt phó công an và phó viện trưởng Viện Kiểm sát huyện Vũ Thư.
Cụ thể, cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với ba người là lãnh đạo cán bộ thuộc công an huyện Vũ Thư và Viện Kiểm sát huyện.
Vào trưa ngày 2 tháng 12, đoàn công tác của cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã tống đạt các quyết định.
Dẫn giải bị can tên Tuấn, 36 tuổi, Phó trưởng Công an huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình, ra khỏi trụ sở Công an huyện Vũ Thư.
Cùng lúc, cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cũng tống đạt và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Với bà Phạm Thị Hiền, Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Vũ Thư và một kiểm sát viên của huyện này là Nguyễn Hoàng Hà.
Trước đó, bà Hiền và ông Hà đã bị tạm đình chỉ công tác để phục vụ công tác điều tra.
Ba lãnh đạo, cán bộ công an và Viện Kiểm sát huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình bị cơ quan điều tra kiểm soát tối cao.
Bắt tạm giam với cáo buộc có nhiều sai phạm khi không khởi tố vụ án đàn em của Đường Nhuệ chém người gây thương tích.
Nhưng lại không bị khởi tố để điều tra theo quy định.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, ngày 22 tháng 5 năm 2018, tại thôn Bồng Lai, xã Vũ Tiến, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Đã xảy ra vụ cố ý gây thương tích.
Tuấn, Hiền, Hà được giao trách nhiệm giải quyết thụ lý đơn báo tố giác về vụ việc cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên, điều tra viên và cán bộ điều tra cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũ Thư.
Đã có hành vi không thực hiện giám định thương tích, không dẫn giải người bị hại đi giám định.
Những người này còn lập tài liệu.
Khống và ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự để không truy cứu trách nhiệm hình sự.
Đối với các nghi can gây ra vụ cố ý gây thương tích.
Kiểm sát viên của Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Vũ Thư biết rõ cơ quan điều tra không thực hiện trưng cầu giám định thương tích.
Đối với bị hại, nhưng đã không hủy bỏ quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Kiểm sát viên đã thống nhất với cơ quan điều tra trong việc không khởi tố vụ án hình sự.
Nhằm mục đích không truy cứu trách nhiệm hình sự những người phạm tội.
Trước đó, liên quan đến vụ án này, cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Bàn Giang, nguyên Phó trưởng Công an xã Song An.
Và Hoàng Hồng Hạnh, nguyên đội trưởng đội thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao khởi tố, bắt giữ các bị can trên.
Để tiếp tục điều tra hành vi có dấu hiệu phạm tội, không truy cứu trách nhiệm hình sự người có tội.
Quy định tại khoản 2, điều 369 Bộ luật hình sự.
Trước đó, ngày 2 tháng 11 năm 2020, cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam hai cán bộ thuộc công an huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình để điều tra do có liên quan đến vụ án.
Đàn em của Đường Nhuệ chém người gây thương tích nhưng không bị khởi tố để điều tra theo quy định.
Hai bị can bị bắt giam khi đó là Trung tá Hoàng Hồng Hạnh, 42 tuổi, đội trưởng đội thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an huyện Vũ Thư.
Và Thiếu tá Nguyễn Bàn Giang, 39 tuổi, Phó Công an xã Song An, huyện Vũ Thư.
Hai bị can Hạnh và Giang bị khởi tố, bắt tạm giam vì có hành vi làm sai lệch hồ sơ vụ án.
Thuộc thẩm quyền thụ lý, giải quyết tại thời điểm các bị can giữ vị trí là cán bộ công an huyện Vũ Thư.
Theo hồ sơ vụ án cố ý gây thương tích, Bùi Mạnh Tiến, biệt danh là Tiến Trắng, 25 tuổi.
Trú tại huyện Vũ Thư, là con nuôi của Nguyễn Xuân Đường, còn gọi là Đường Nhuệ.
Khoảng tháng 4 năm.
Mười tám, Tiến Trắng và Phạm Văn Sáng đã đến nhà anh Trần Ngọc Hoàng lái xe ô tô khách 9 chỗ.
Ngồi tuyến Vũ Thư, Thái Bình, Hà Nội, yêu cầu anh Hoàng mỗi tháng phải đưa 3 triệu đồng.
Và chỉ được đón khách sau 15 giờ hàng ngày, nhưng anh Hoàng không đồng ý.
Vào ngày 22 tháng 5 năm 2018, Phạm Văn Sáng cùng Bùi Mạnh Tiến, Hoàng Văn Phi, Nguyễn Tuấn Long.
Kéo đến nhà anh Trần Ngọc Hoàng.
Tại đây, Sáng đã dùng dao chém nhiều nhát làm anh Hoàng bị đứt cơ.
Gân hai tay và hai chân.
Sau khi sự việc xảy ra, Đường Nhuệ tìm đến nhà anh Hoàng, đưa ra mức bồi thường là 130 triệu đồng.
Đồng thời yêu cầu anh Hoàng không đi giám định thương tích để không xử lý hình sự vụ việc.
Vì lo sợ cho an toàn tính mạng, anh Hoàng sau đó đã có đơn đề nghị không giám định.
Đến ngày 22 tháng 7 năm 2018, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũ Thư đã ra quyết định.
Không khởi tố vụ án hình sự để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó, vào tối muộn 18 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình tuyên bị cáo Nguyễn Xuân Đường.
Tức Đường Nhuệ 15 năm tù về tội cưỡng đoạt tài sản trong vụ ăn chặn tiền hỏa táng.
Sau 2 ngày đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án cưỡng đoạt tài sản với hình thức ăn chặn tiền hỏa táng.
Trên địa bàn tỉnh Thái Bình, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình sau khi nghị án.
Tuyên phạt Nguyễn Xuân Đường, 50 tuổi, trú phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình.
Với vai trò chủ mưu phải chịu mức án cao nhất là 15 năm tù.
Nội dung cáo trạng xác định, trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Xuân Đường đóng vai trò là người khởi xướng.
Lợi dụng danh nghĩa và núp bóng công ty do vợ mình là Nguyễn Thị Dương làm giám đốc để tự xưng.
Là Chủ tịch Hiệp hội Tang lễ Thái Bình. Bằng nhiều thủ đoạn đe dọa, ép buộc 25 chủ cơ sở dịch vụ.
Tang lễ trên địa bàn tỉnh Thái Bình, muốn kinh doanh trong lĩnh vực hỏa táng phải tham gia vào Hiệp hội Tang lễ Thái Bình.
Các đơn vị phải thực hiện các quy định do đường đặt ra, trong đó có việc đóng 500.000 đồng một ca hỏa táng.
Cơ quan điều tra xác định tổng số tiền Đường cùng đồng bọn chiếm đoạt là gần 2,5 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền chiếm đoạt được, Đường đã sử dụng vào việc chi tiêu cá nhân hết.
Trong quá trình điều tra, các bị can cũng chưa thực hiện việc bồi thường trách nhiệm dân sự.
Để đảm bảo việc bồi thường trách nhiệm dân sự, Viện Kiểm sát Nhân dân Thái Bình đã ban hành lệnh kê biên số.
Ngày 10 tháng 6 năm 2000.
Kê biên quyền sử dụng đất của vợ chồng Nguyễn Xuân Đường và Nguyễn Thị Dương.
Đối với 9 thửa đất thuộc tờ bản đồ số 5, địa chỉ tại thôn Duyên Trường, xã Tây Đô, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Các bị cáo Nguyễn Thị Dương, 41 tuổi, vợ Đường lãnh 8 năm tù, Ninh Đức Lợi, 47 tuổi, trú tại thành phố Thái Bình, 13 năm tù.
Phạm Văn Úy, 32 tuổi, lãnh 13 năm tù; Nguyễn Khắc Ninh, 42 tuổi, trú tại huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình, lãnh 12 năm tù.
Bùi Mạnh Tiến, tức Tiến Trắng, 26 tuổi, con nuôi Đường Nhuệ, lãnh 12 năm tù và Quách Việt Cường, 47 tuổi, trú thành phố Thái Bình, lãnh 8 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Xuân Đường phải có trách nhiệm bồi thường cho 25 bị hại số tiền gần 2,5 tỷ đồng. Nguyễn Thị Dương đã khắc phục được 60 triệu đồng.
Trước đó, Nguyễn Xuân Đường lãnh tổng mức án 7 năm tù về các tội cố ý gây thương tích và xâm phạm chỗ ở của công dân, tổng cộng Đường Nhuệ phải chịu 22 năm tù.
Nguyễn Thị Dương đang chấp hành bản án 4 năm 6 tháng tù về các tội cố ý gây thương tích và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tổng cộng đến nay, lãnh án 12 năm 6 tháng tù.
Để đảm bảo việc bồi thường trách nhiệm dân sự, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình ban hành lệnh kê biên số 01 ngày 10 tháng 6 năm 2000.
Kê biên quyền sử dụng đất của vợ chồng Nguyễn Xuân Đường và Nguyễn Thị Dương đối với 9 thửa đất thuộc tờ bản đồ số 5.
Địa chỉ tại thôn Duyên Trượng, xã Tây Đô, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Bị cáo Phạm Văn Úy, 32 tuổi đang chấp hành 22 năm tù trong các vụ án khác, tổng cộng hiện nay lãnh 30 năm tù.
Bị cáo Bùi Mạnh Tiến, tức Tiến Trắng, 26 tuổi, con nuôi của Đường Nhuệ, đang chấp hành mức án 12 năm tù trong các vụ án khác.
Tổng cộng đến nay lãnh án 24 năm tù.
Đáng chú ý, trước đó tại tòa, bị cáo Bùi Mạnh Tiến, 26 tuổi, con trai Đường Nhuệ, xin tòa xử 20 năm tù và không tranh luận gì thêm trong vụ án cưỡng đoạt tài sản với thủ đoạn bảo kê, ăn chặn tiền hỏa táng trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Khi đến phần tranh tụng, bị cáo Bùi Mạnh Tiến tức Tiến Trắng có thái độ nổi nóng, không hợp tác khi cho rằng bản thân mình đã bị bố nuôi, mẹ nuôi là các bị cáo Nguyễn Xuân Đường và Nguyễn Thị Dương đối xử tệ bạc, cố tình hại mình.